Cố khi một đoạn hình ảnh được khôi phục từ camera an ninh từ hiện trường một vụ mất trộm. Cả các vụ trộm cắp tài sản, khi đối tượng đột nhập vào để trộm cắp tài sản, đối tượng đều đeo khẩu trang, đội mũ mà che giấu đặc điểm nhận dạng để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng. Đối tượng như chúng tôi nhận định là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp và hoạt động manh động.
Trong quá trình thực hiện hành vi, thực ra là để cái dấu vết rất hạn chế tại hiện trường, nên là công tác điều tra tại hiện trường để có cái căn cứ để truy xét đối tượng gây án thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Hệ thống các thông tin thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định đã ra thông báo truy tìm đối tượng với các đặc điểm nhân dạng như nam giới, tuổi từ 20 đến 40, cao khoảng 175 cm, dáng người gầy.
Là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp, hoạt động độc lập.
Thông báo truy tìm được gửi đến tất cả các huyện thuộc tỉnh Nam Định và nhiều tỉnh thành phố giáp danh với Nam Định.
Một thời gian ngắn sau, thông tin phản hồi từ Công an thành phố Hà Nội cho biết từng thụ lý vụ án trộm cắp tài sản mà đối tượng gây án có nhiều đặc điểm giống với đối tượng trong thông báo truy tìm của Công an thành phố Nam Định.
Và cái tên được nhắc đến là.
Trần Trung Tây, sinh năm 1982, đăng ký thường trú tại xóm 1, xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
So sánh dấu vết đường vân thu được tại hiện trường với mẫu vân tay của Trần Trung Tây thì hoàn toàn trùng khớp.
Như vậy, có thể khẳng định 99% Trần Trung Tây là hung thủ gây ra loạt vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Nam Định từ cuối năm 2000.
Đến đầu năm hai nghìn.
Nhiệm vụ của cơ quan điều tra lúc này là phải bắt được đối tượng, chứng minh tội phạm để điền nốt 1% còn lại vào hồ sơ vụ án.
Đối tượng Trần Trung Tây là người có hộ khẩu tại Giao Lạc, Giao Thủy, Nam Định, nhưng mà đối tượng đã vắng mặt không ở địa phương từ rất lâu.
Và đối tượng thường lang thang ở nhiều các tỉnh thành phố và thực hiện hành vi trộm cắp ở nhiều các tỉnh thành phố khác.
Đối tượng không thường xuyên ở tại địa phương.
Nên cái việc mà đã xác minh được, xác định được đối tượng rồi, nhưng mà đến cái việc là truy xét mà để bắt giữ được đối tượng là chúng tôi cũng mất nhiều công sức và cũng mất nhiều thời gian và phối hợp với nhiều lực lượng công an của nhiều địa phương khác.
Sử dụng đồng loạt các biện pháp nhằm truy xét đối tượng, cơ quan điều tra thu thập được nhiều tài liệu cho thấy sau thời gian gây án ở Nam Định, Trần Trung Tây có xuất hiện tại nhiều tỉnh, thành phố khác.
Hà Nội, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Tại mỗi địa phương, hắn chỉ có mặt một thời gian ngắn, nên khi các trinh sát của công an thành phố Nam Định tìm đến nơi thì hắn lại lạc mất tăm.
Cứ như vậy, hành trình truy tìm Trần Trung Tây giống như một vòng tròn luẩn quẩn.
Có lúc tưởng đã khép được vòng vây, nhưng không hiểu bằng cách nào mà trong tích tắc.
Hắn lại trốn thoát đầy bí ẩn.
Gần 20 ngày truy theo dấu vết đối tượng, đến một ngày giữa tháng 3 năm 2000.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định nắm được thông tin có một đối tượng với nhiều đặc điểm nhân dạng.
Giống Trần Trung Tây đang xuất hiện tại thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngay trong đêm, một tổ công tác gồm những điều tra viên, trinh sát viên dày dặn kinh nghiệm của đội hình sự công an thành phố Nam Định đã lên đường vào Huế xác minh thông tin.
Tại địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế thì chúng tôi nắm.

Và nghỉ tại một nhà nghỉ ở tại ga Huế.
Nhận định Huế chỉ là địa điểm dừng chân tạm thời của Trần Trung Tây.
Trước khi hắn di chuyển đến các địa bàn khác để tiếp tục gây án.
Nên tổ công tác của công an thành phố Nam Định quyết định phải lập tức phá án.
Với sự giúp sức của công an thành phố Huế.
Hành vi của đối tượng này là rất nguy hiểm và rất manh động.
Nên là chúng tôi là phải tập trung tổng hợp tất cả các lực lượng.
Làm sao mà điều tra làm rõ ngay, tránh để các đối tượng gây án.
Đầu tiên thì có thể là đối tượng vào với mục đích là chỉ trộm cắp tài sản thôi.
Nhưng mà nếu khi mình mà không làm rõ, không bắt giữ xử lý ngay được đối tượng.
Thì có thể sau này đối tượng sẽ gây ra những vụ án khác.
Mà người bị hại có thể phát hiện thì sẽ xảy ra đến cái vụ việc là dẫn đến cái hậu quả là giết người.
Cuối giờ chiều ngày 16 tháng 3 năm 2000.
Lẫn trong đám đông hành khách đang hối hả đón chuyến tàu cuối cùng rời ga Huế.
Có cả các trinh sát của công an thành phố Nam Định.
Với nhiệm vụ hộ tống một vị khách đặc biệt.
Thay vì lên tàu.

Và chuyến tàu rời Huế đã lăn bánh theo đúng lịch trình định sẵn.
Trần Trung Tây sau đó nhanh chóng được di lý về thành phố Nam Định.
Sau khi mà bắt được đối tượng thì phải nhanh chóng tiến hành lấy lời khai.
Đấy, cho đối tượng viết bản tự khai và nhanh chóng mà đưa đối tượng phải đi thực nghiệm lại.
Thử nghiệm điều tra diễn tả lại, diễn lại cái hành động.
Cùng với đó là khẩn trương.
Lần theo các dấu vết của tội phạm để thu hồi các tài sản bị chiếm đoạt.
Sau khi thực nghiệm thì đối tượng đã dần dần nhớ ra và diễn tả lại đúng được cái hành vi của đối tượng thực hiện.
Và phù hợp với lời khai mà cơ quan điều tra thu thập được.
Tổng hợp các tài liệu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nam Định đã chứng minh.
Trần Trung Tây là đối tượng gây ra 5 vụ trộm cắp tài sản tại nhà người dân trên địa bàn thành phố Nam Định.
Từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an còn làm rõ ngoài các vụ trộm cắp tại thành phố Nam Định.
Thì Trần Trung Tây còn thực hiện hai vụ trộm cắp tài sản tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Vào ngày 20 tháng 11 năm 2021 và tại quận Bắc Tử Liêm, thành phố Hà Nội vào ngày 7 tháng 3 năm 2021.
Quá trình đấu tranh với đối tượng thì đối tượng khai là không có công ăn việc làm ổn định.
Sống lang thang này tỉnh này mai tỉnh khác.
Tiền thì đối tượng khi tài sản trộm được, đối tượng bán lấy tiền và tiêu xài vào những việc cá nhân.
Sau khi ra tù vào tháng 4 năm hai nghìn.
Trần Trung Tây không trở về sinh sống tại quê nhà ở huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định.
Mà lang thang, nay đây, mai đó.
Đối tượng cũng không kiếm công ăn việc làm.
Mà một lần nữa ngựa quen đường cũ, hành nghề trộm cắp làm kế sinh nhai.
Đối tượng ngụy trang theo cái thể là như một cái người nhặt rác ban đêm.
Đi tuyến đường nào phát hiện thấy những cái chỗ nào mà tập kết rác.
Thì đối tượng có xuống nhặt một số cái rác như non bia, bìa cắt tông và để ở trong giỏ xe.
Rồi đi qua các tuyến phố.
Khi phát hiện những gia đình mà có cái sơ hở.
Thì đối tượng là đột nhập vào để trộm cắp tài sản.
Đây là một cái thủ đoạn của đối tượng.
Bản chất là đối tượng đi tuần qua địa bàn, qua các tuyến địa bàn thành phố.
Với mục đích để trộm cắp tài sản.
Nhưng mà đối tượng đã ngụy trang dưới hình thức là như một người đi giặt ve chai.
Để tránh sự phát hiện của cơ.
Quan chức năng.
Mục tiêu đối tượng nhắm đến là những căn biệt thự hiện đại.
Có tường nhà bao quanh thấp, dễ trèo.
Hoặc những nhà trồng cây lâu năm trước hiên.
Có cành cây vươn ra ban công để dễ bề đột nhập và trộm cắp tài sản.
với mục đích để trộm cắp tài sản

Đi lòng vòng qua nhiều ngõ nhỏ để tránh camera an ninh.
Đối tượng cũng không tiêu thụ tài sản trộm cắp được tại địa bàn gây án.
Mà mang đến địa phương khác bán dần lấy tiền tiêu xài.
Khi cạn tiền thì hắn sẽ di chuyển đến địa bàn mới.
Và lên kế hoạch cho chuyến giạt vòm tiếp theo.
Ngày 5 tháng 7 năm 2000.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Nam Định.
Đã công bố cáo trạng truy tố Trần Trung Tây.
Về tội trộm cắp tài sản.
Với các tình tiết định khung.
Có tính chất chuyên nghiệp và chiếm đoạt tài sản.
Giá trị từ 50 triệu đến 200 triệu đồng.
Theo điểm B, C, khoảng 2, điều 173 Bộ luật hình sự.
Đối với cái tình tiết phạm tội, cái tính chất chuyên nghiệp ấy, thì.
Không nhiều vụ án là có cái tình tiết này.
Về những đối tượng đặc biệt như là Trần Trung Tây.
Mới có cái tình tiết là phạm tội có tính chất chuyên nghiệp.
Nó không những là tình tiết tăng mạnh.
mà đây là tình tiết tăng mạng
Định khung, định tại khoản 2 luôn.
Bởi vì là.
Trong vụ án của thuộc thẩm quyền.
Của cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Nam Định điều tra ấy.
Bị can Trần Trung Tây đã có 5 lần.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Mỗi lần đều đủ lượng.
Ngoài ra thì còn phát hiện thêm.
Đã được khởi tố tại địa bàn của.
Tỉnh Hà Nam và Hà Nội.
Những yếu tố đã hoàn toàn là đủ.
Để xác định bị can.
Phạm tội tính chất chuyên nghiệp.
Ngoài ra thì bị can.
Thì quá trình từ trước đến nay.
Bị can không có làm nghề gì khác cả.
Và lấy cái tiền trộm cắp.
Lấy cái tài sản trộm cắp làm nguồn sống chính.
Đây chính là cái căn cứ.
Mà để định khung như vậy.
Ngày 26 tháng 8 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tỉnh Nam Định.
Đã tiến hành xét xử lưu động.
Vụ án trộm cắp tài sản.
Tòa án Nhân dân thành phố Nam Định.
Cũng đã quyết định đưa ra xét xử lưu động.
Đối với bị cáo Trần Trung Tây.
Tại địa bàn nơi bị cáo.
Thực hiện hành vi phạm tội.
Nhằm mục đích tuyên truyền tới người dân.
Về ý thức nâng cao cảnh giác.
Bảo vệ tài sản.
Phòng ngừa cái tình trạng phạm tội xảy ra.
Căn cứ vào kết quả tranh tụng tại phiên tòa.
Thì hội đồng xét xử đã.
Tuyên bố bị cáo Trần Trung Tây.
Là phạm tội trộm cắp tài sản.
Đã áp dụng.
Điểm B, C khoản 2.
của điều một trăm bảy mươi ba
73 Bộ luật Hình sự năm 2015, sửa đổi năm 2017.
Tuyên phạt bị cáo Trần Trung Tây.
Mức hình phạt.
Là 5 năm 6 tháng tù.
Bản án thì hiện tại đã có hiệu lực pháp luật.
Ngoài bản án đã tuyên.
Của Tòa án Nhân dân thành phố Nam Định.
Trần Trung Tây còn phải đối diện.
Hình phạt nghiêm khắc từ Tòa án Nhân dân.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Và Tòa án Nhân dân quận Bắc Tử Liêm.
Thành phố Hà Nội.
Cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đây là hình phạt thích đáng.
Dành cho kẻ có biệt danh siêu trộm liên tỉnh. Kính thưa quý vị.